Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm.
Tổ chức khai mạc hội diễn Tiếng hát miền Đông lần thứ 19 năm 2020 với chủ đề.
Miền Đông Nam Bộ hội tụ tỏa sáng tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi đoàn nghệ thuật tham dự hội diễn với nội dung ca ngợi sự lãnh đạo của Đảng, Bác Hồ.
Ca ngợi tình yêu quê hương đất nước và tình yêu con người.
Truyền thống đấu tranh anh dũng, hào hùng của quê hương, con người Đông Nam Bộ.
Các chương trình còn thể hiện những thành tựu trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Những giá trị truyền thống, văn hóa tốt đẹp của từng địa phương trong khu vực.
Hội diễn tiếng hát miền Đông lần thứ 19 năm 2020 là một sự kiện văn hóa nghệ thuật của khu vực.
Chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn trong năm như kỷ niệm 44 năm ngày thành phố Sài Gòn Gia Định.
Chính thức vinh dự mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, hướng tới chào mừng kỷ niệm 75 năm.
Cách mạng tháng 8 thành công, Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và đặc biệt, chào mừng Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hội diễn góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng xã hội trong việc gìn giữ, bảo tồn.
Và phát huy các loại hình nghệ thuật truyền thống dân gian của dân tộc, tôn vinh, phổ biến.
Những giá trị truyền thống, bản sắc văn hóa của từng địa phương nói riêng, khu vực Đông Nam Bộ nói chung.
Nhất là trong việc phát huy giá trị các loại hình di sản văn hóa phi vật thể đã được UNESCO ghi nhận, tôn vinh.